Tại Hà Nội đã diễn ra lễ tổng kết và trao giải cuộc thi viết thư quốc tế UPU lần thứ 47 do Liên minh Bưu chính Thế giới tổ chức với đề tài.
Hãy tưởng tượng bạn là một lá thư đang du hành xuyên thời gian, bạn muốn gửi gắm điều gì tới người đọc lá thư ấy?
Cuộc thi viết thư quốc tế UPU lần thứ 47 2018 được phát động và triển khai trên phạm vi toàn quốc từ tháng 10 năm 2017 đến tháng 3 năm 2018.
Đã nhận được hơn 1 triệu bài dự thi trên toàn quốc. Sau 5 vòng chấm, Ban giám khảo quốc gia đã chọn ra 100 bài vào vòng chung khảo.
Vượt qua hơn 1 triệu bức thư dự thi, em Nguyễn Thị Bạch Dương, học sinh lớp 8A, trường phổ thông cơ sở Nguyễn Trãi, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã đoạt giải nhất của cuộc thi năm nay.
Lựa chọn hóa thân thành bức thư có thật viết năm 1897 của một biên tập viên báo The Sun ở Mỹ trả lời một độc giả.
Tuổi cho câu hỏi "Ông già Noel có thực không?", Bạch Dương đã đưa ra thông điệp một cách tự nhiên, sáng tạo và nhân văn, khéo léo lồng thông điệp về việc cần yêu thương, tôn trọng trẻ em, còn nhiều những trẻ em thiệt thòi chưa được tôn trọng.
Em muốn nói với mọi người rằng mỗi người lớn hãy trở thành một ông già Noel với mỗi trẻ em để chúng có thể sống trong một thế giới hạnh phúc. Bởi vì trẻ em không có tội mà chúng có tội thì lỗi là do ai?
Ngoài giải nhất đã được trao.
Ban tổ chức đã lựa chọn và trao 3 giải nhì, 5 giải ba, 30 giải khuyến khích, 61 giải cây bút triển vọng cùng 4 giải đặc biệt dành cho học sinh nhỏ tuổi nhất và học sinh khiếm thị khuyết tật.